Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đang xác minh truy bắt nhóm đối tượng ném bom xăng vào nhà.
Và đập phá xe ô tô của một hộ dân ở xã Hú Nai Ba, huyện Trảng Bom.
Theo camera ghi lại vào khoảng 3 giờ sáng ngày 7 tháng 5.
Có bốn người đàn ông đi trên hai xe máy vào trước cửa nhà của anh Trần Quốc Khánh.
Ở ấp Thanh Hóa, xã Hồ Nai Ba, huyện Trảng Bom thì dừng lại.
Tại đây các đối tượng đã châm lửa vào chai xăng rồi ném liên tiếp vào cửa nhà gây cháy.
Tiếp đó các đối tượng còn dùng dao đập phá xe ô tô tải của anh Khánh đậu ở ngoài.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an xã Hố Nai Ba phối hợp với công an huyện Trảng Bom.
Đã có mặt tại hiện trường để lấy lời khai của người dân. Ra ngoài đây. Ra ngoài.
Đồng thời trích xuất camera an ninh khu vực xung quanh để điều tra truy bắt các đối tượng có liên quan.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.